Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã về tới thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống Ethiopia Mulatu Teshome và thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 8 theo lời mời của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi.
Chuyến thăm cấp nhà nước đến Ethiopia và Ai Cập của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 8 đã thành công tốt đẹp trên nhiều phương diện.
Từ nội dung trao đổi giữa Chủ tịch nước và lãnh đạo cấp cao hai nước, các văn kiện ký kết cũng như là những hoạt động bên lề nhân chuyến thăm.
Chuyến thăm là một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam với Ethiopia.
bởi đây là lần đầu tiên của chủ tịch nước trần đại quang phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao việt nam
Đầu tiên Chủ tịch nước Việt Nam thăm hai nước. Với Ethiopia là sau 42 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, ngày 23 tháng 2 năm 1976, 23 tháng 2 năm 2018.
Và với Ai Cập là đúng vào dịp kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, ngày 1 tháng 9 năm 1963, 1 tháng 9 năm 2018.
Tại Ethiopia, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có các cuộc hội đàm, hội kiến với Tổng thống Mulatu Teshome, Thủ tướng Abiy Ahmed.
Chủ tịch Thượng viện Keria Ibrahim.
Tại Ai Cập, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có các cuộc hội đàm cấp cao, hội kiến với Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi, Chủ tịch Quốc hội Ali Abdel Aan.
Thủ tướng Mostafa Madbouly.
Kết thúc chuyến thăm, tại cả Ethiopia và Ai Cập, cả hai bên đều ra tuyên bố chung, đề ra các định hướng lớn làm cơ sở để thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương Việt Nam Ethiopia, Việt Nam Ai Cập trong thời gian tới.
đẩy mạnh hợp tác kinh tế thương mại
Đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư là một trọng tâm thúc đẩy trong chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Ethiopia và Ai Cập.
Cả Ethiopia và Ai Cập đều là những thị trường lớn, mỗi nước đều có dân số khoảng 100 triệu người.
Ai Cập hiện là một trong ba nền kinh tế hàng đầu của châu Phi, trong khi nền kinh tế Ethiopia cũng đang phát triển rất năng động, đạt tốc độ tăng trưởng kinh tế hàng đầu thế giới ở mức trung bình trên 10% trong suốt hơn một thập kỷ qua, được ví như con hổ châu Phi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và lãnh đạo cấp cao.
Hai nước đã trao đổi sâu rộng, thống nhất về những biện pháp cụ thể để biến tiềm năng thành kết quả cụ thể, trong đó tập trung vào các biện pháp khuyến khích và tạo mọi thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp hai bên tích cực vào cuộc, tăng cường trao đổi, kết nối kinh doanh, thâm nhập thị trường của nhau, đồng thời hỗ trợ nhau mở rộng thị trường.
Việt Nam hỗ trợ Ethiopia và Ai Cập tiếp cận thị trường ASEAN, trong khi các doanh nghiệp Việt Nam có thể tiếp cận thị trường các nước Trung Đông châu Phi rộng lớn qua Ethiopia và Ai Cập.
Trong chính sách đối ngoại, Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với các nước bạn bè truyền thống châu Phi. Hợp tác Việt Nam châu Phi đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Việt Nam hiện có quan hệ ngoại giao với 53 trên 55 quốc gia châu Phi, kim ngạch hai chiều đạt khoảng 6,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2017. Ngày càng có nhiều các doanh nghiệp Việt Nam quan tâm đầu tư, kinh doanh tại châu Phi.